Tính từ 18 h ngày 18 tháng 9 đến 6 h ngày 19 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam hiện là 1.068 ca.
Trong tổng số 1.068 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 941 ca, số ca còn đang điều trị là 92 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 30.163 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 416 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 15.321 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 14.426 người.